Thưa quý vị và các bạn, nhận lời mời của Bộ trưởng Ngoại giao Nhật Bản Fumio Kishida.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh đã thăm Nhật Bản từ ngày 8 đến ngày 10 tháng 5 năm 2000.
Đồng chủ trì phiên họp Ủy ban Hợp tác Việt Nhật lần thứ 9 và hội đàm với Bộ trưởng Ngoại giao Nhật Bản Fumio Kishida.
Trong thời gian tại Nhật Bản, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Phạm Bình Minh cũng đã hội kiến với Thủ tướng Shinzo Abe.
Chủ tịch Hạ viện Tadamori Oshima và tiếp Chủ tịch Cơ quan Hợp tác Quốc tế Nhật Bản JICA Shinichi Kitaoka.
Tại các cuộc gặp, Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh bày tỏ vui mừng trước sự phát triển mạnh mẽ và thực chất của quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Nhật Bản.
Trên nhiều lĩnh vực với sự tin cậy cao về chính trị.
Tại buổi tiếp Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh, Thủ tướng Shinzo Abe đã cảm ơn Chủ tịch nước Trần Đại Quang có thư mời tham dự hội nghị cấp cao APEC 2017.
Và cho biết.
Nhật Bản sẽ hỗ trợ toàn diện Việt Nam tổ chức thành công hội nghị cấp cao APEC 2017 tại Đà Nẵng và sẽ thu xếp để tham dự hội nghị.
Tại hội đàm giữa hai bộ trưởng ngoại giao và phiên họp lần thứ 9 Ủy ban Hợp tác Việt Nam Nhật Bản.
Hai bên nhất trí duy trì thường xuyên các chuyến thăm và tiếp xúc giữa lãnh đạo cấp cao.
Đặc biệt trong dịp kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Nhật Bản năm 2018.
Tiếp tục duy trì và tăng tính hiệu quả của các cơ chế hợp tác, đối thoại giữa hai nước.
Trong đó có cơ chế Ủy ban Hợp tác Việt Nhật, đối thoại giữa hai bộ ngoại giao.
Nhất trí tiến hành tổ chức phiên họp lần 2 của Ủy ban hỗn hợp Việt Nam Nhật Bản.
Về hợp tác trong lĩnh vực công nghiệp, thương mại và năng lượng vào tháng 6 năm hai nghìn mười.
Và sớm tổ chức đối thoại nông nghiệp cấp cao lần thứ tư trong nửa cuối năm 2015.
Về hợp tác kinh tế, hai bên nhất trí đạt thỏa thuận chung về thúc đẩy kết nối kinh tế hai nước.
Liên kết kinh tế, phối hợp chặt chẽ triển khai các dự án lớn mà lãnh đạo cấp cao hai nước đã thỏa thuận.
Thúc đẩy tăng kim ngạch thương mại.
Tại hội đàm giữa hai bộ trưởng ngoại giao, các bên đã trao đổi về các vấn đề kinh tế quốc tế.
Và khu vực cùng quan tâm.
Về vấn đề Biển Đông, nhất trí về tầm quan trọng của bảo đảm hòa bình, an ninh, an toàn, tự do.
Hàng hải và hàng không.
Nhất trí thúc đẩy cộng đồng quốc tế phản đối các hành động tôn tạo đảo, đá, quân sự hóa.
Dẫn đến thay đổi nguyên trạng tại Biển Đông, ủng hộ việc giải quyết mọi tranh chấp bất đồng.
Trên cơ sở luật pháp quốc tế.
Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Mông Cổ từ ngày 7 đến ngày 10 tháng 5 năm 2000.
Theo lời mời của Thủ tướng Mông Cổ Tsagaannuur Erdenebat, hôm qua tại thủ đô Ulaanbaatar.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã hội đàm với Thủ tướng Mông Cổ.
Tại cuộc hội đàm, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh và Thủ tướng Mông Cổ Sagatugin.
Erdenebat đã trao đổi ý kiến về các biện pháp củng cố và tăng cường quan hệ hợp tác hữu nghị.
Truyền thống Việt Nam Mông Cổ.
Hai bên nhất trí duy trì thường xuyên các chuyến thăm và tiếp xúc cấp cao cũng như giữa các cấp.
Các ngành hai nước, tăng cường giao lưu hợp tác trong các lĩnh vực ngoại giao, an ninh, quốc phòng.
Phát huy hiệu quả vai trò của Ủy ban Liên Chính phủ trong việc thúc đẩy các lĩnh vực hợp tác.
Giữa hai nước, tạo điều kiện thuận lợi để Việt Nam tăng cường xuất khẩu sang Mông Cổ.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đề nghị Mông Cổ giới thiệu cho Việt Nam các lô dầu khí.
Có triển vọng tại Mông Cổ để doanh nghiệp Việt Nam tham gia hợp tác, khẳng định Việt Nam sẵn sàng.
Tạo điều kiện thuận lợi để các hãng hàng không hai bên hợp tác tổ chức các chuyến bay.
Thuê chuyến trực tiếp giữa Hà Nội và Ulaanbaatar.
Thủ tướng Mông Cổ Zardatugen Erde đã đề nghị Việt Nam chia sẻ kinh nghiệm.
Trong phát triển công nghiệp và du lịch nhằm giảm tỷ lệ thất nghiệp ở Mông Cổ.
Kết thúc hội đàm, Phó Chủ tịch nước Việt Nam và Thủ tướng Mông Cổ đã chứng kiến lễ ký bản ghi nhớ.
Về hợp tác trong lĩnh vực phát triển dân số, an ninh và xã hội giữa Bộ Lao động Thương binh.
Và Xã hội Việt Nam và Bộ Lao động và Bảo trợ Xã hội Mông Cổ.
Cùng ngày, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cũng đã có cuộc hội kiến với Tổng thống Mông Cổ.
Tsakhiagiin Elbegdorj và hội kiến với Chủ tịch Quốc hội Mông Cổ.
Kiêm Chủ tịch Đảng Nhân dân Mông Cổ Miegombo Enkbon.
Nhân kỷ niệm 127 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh, 19 tháng 5 năm 1890, 19 tháng 5 năm 2000.
Từ ngày 14 tháng 5 đến ngày 21 tháng 5 năm 2017 tới đây tại nhà thi đấu tỉnh Hải Dương.
Báo Nhân dân phối hợp với.
Tổng cục Thể thao, Cục Thể dục Thể thao Liên đoàn bóng bàn Việt Nam và Sở Văn hóa Thể thao tỉnh Hải Dương.
Tổ chức giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân lần thứ 35, tranh cúp Petro Việt Nam Đạm Cà Mau năm 2015.
Tại buổi họp báo, ban tổ chức giải cho biết, giải đấu năm nay có sự tham gia của 140 vận động viên.
Đến từ 15 đoàn bóng bàn của các tỉnh, thành phố, ngành trên toàn quốc.
Bên cạnh những cây vợt kỳ cựu tham gia, giải năm nay còn có đông đảo các cây vợt.
Trẻ đầy tiềm năng, hứa hẹn nhiều khả năng soán ngôi các cây vợt mạnh của mùa giải năm trước.
Các vận động viên tham gia tranh tài ở 7 nội dung: đồng đội nam, đồng đội nữ, đơn nam, đơn nữ, đôi nam, đôi nữ và đôi nam nữ.
Một nét mới năm nay là ban tổ chức giải thương thảo với các nhà tài trợ để thực hiện bảo hiểm thân thể.
Cho các vận động viên trong thời gian diễn ra giải đấu.
Mức kinh phí dành cho giải thưởng từ phía nhà tài trợ Đạm Cà Mau cũng sẽ tăng hơn so với mùa giải năm trước.
Phát biểu tại buổi họp báo giới thiệu giải đấu, đồng chí Phan Huy Hiền, Phó Tổng biên tập báo Nhân dân, trưởng ban chỉ đạo giải cho biết.
Giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân hàng năm là giải đấu uy tín đã có truyền thống 35 năm.
Và được tổ chức theo chỉ đạo của Ban Bí thư Trung ương Đảng từ năm một nghìn chín trăm.
Giải bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân lần thứ 35 tranh cúp Petro Việt Nam Đạm Cà Mau năm 2017.
Được đồng hành bởi Công ty Cổ phần Phân bón Dầu khí Cà Mau, sẽ diễn ra tại nhà thi đấu tỉnh Hải Dương.
Thuộc Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch Hải Dương từ ngày 14 tháng 5 đến ngày 21 tháng 5 năm 2015.
Dưới áp lực của hàng không giá rẻ và các phương tiện giao thông đường bộ đang chiếm 80% thị phần người sử dụng.
Thời gian qua, ngành đường sắt đã có nhiều đổi mới nhằm đáp ứng nhu cầu đi lại của hành khách.
Việc triển khai tuyến tàu hành khách nhanh Hà Nội Vinh từ ngày 1 tháng 6 năm 2017 sắp tới là một ví dụ.
Trước đây, chuyến tàu Hà Nội đi Vinh, hành khách phải mất gần 7 giờ đồng hồ, thì nay đã được rút xuống còn 5 giờ 30 phút.
Đó là nỗ lực của Tổng công ty Đường sắt Hà Nội trong việc nâng cao chất lượng phục vụ hành khách.
Đồng thời cũng là một tin vui đối với nhiều người, đặc biệt là những hành khách thường xuyên di chuyển bằng tàu hỏa.
Em thấy là em là sinh viên mà đi tàu và được khuyến mãi như thế thì cũng lợi nhiều cho sinh viên.
Tiết kiệm được khoản đi lại cho bọn em nhiều, với cả tiết kiệm cho nhiều hành khách nữa.
Em cũng đọc qua rồi, người ta bảo là thời gian đi sẽ ngắn hơn nên là sẽ tiết kiệm được thời gian đi lại cho hành khách.
Với đợt khuyến mãi mùng 1 tháng 6 tới đây thì sẽ giúp hành khách giảm thiểu được thời gian đi tàu.
Đỡ mệt mỏi hơn với cả tiết kiệm được chi phí đi lại.
Công tác kiểm tra kỹ thuật toa xe thì được thực hiện rất là chặt chẽ.
Và trên cái toa xe thì công tác vệ sinh là được thường xuyên là được nâng cao.
Nhân viên phục vụ là quan tâm hơn đến cái chất lượng vệ sinh, làm vệ sinh một cái cách cẩn thận hơn.
Công tác phục vụ đối với hành khách thì tinh thần thái độ nhiệt tình, mềm mại hơn.
Và cái đặc biệt là cái nhà vệ sinh trên tàu thì cũng được là có một cái biểu chi tiết để lên lịch là có 10, 20 phút.
Là nhân viên phải dọn vệ sinh một lần để đảm bảo là lúc nào nhà vệ sinh cũng sạch sẽ.
Gây cái cảm giác là rất là thuận lợi cho hành khách.
Theo Tổng công ty Đường sắt Hà Nội, trước mắt chuyến tàu nhanh Hà Nội Vinh là tuyến được đưa ra để tăng cường năng lực vận chuyển cho tuyến này.
Tiếp đây sẽ có một số chuyến nữa để kết nối các điểm du lịch, ví dụ như Hà Nội Sapa, Hà Nội Quảng Bình nhằm kết nối các điểm du lịch trên cả nước.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội vừa công bố dự thảo lần 2 luật sửa đổi bổ sung một số điều của Bộ luật Lao động 2015.
Đáng chú ý, dự thảo lần này có phương án đề xuất tăng tuổi.
Nghỉ hưu từ năm 2021 theo hướng là nam đủ 62 tuổi, nữ đủ 60 tuổi mới được nghỉ hưu.
Tuy nhiên, với đề xuất như thế này thì liệu có phù hợp với người lao động trực tiếp hay không?
Mời quý vị sẽ cùng theo dõi những ghi nhận ngay sau đây.
Là công nhân làm việc tại công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên 45 gần 20 năm.
Giờ đây anh Nguyễn Văn Hải cảm thấy sức khỏe của mình không còn tốt.
Với công việc nặng nhọc của ngành than, anh nghĩ chỉ cần tới 50 tuổi là có thể nghỉ hưu được.
Dự thảo của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đưa ra việc tuổi nghỉ hưu tới 62 tuổi thì anh hoàn toàn không đồng ý.
Qua dự thảo luật lao động bổ sung thì tôi thấy cái việc tăng tuổi nghỉ hưu không phù hợp với cái ngành nghề của chúng tôi đang làm.
Nhất là trong lĩnh vực công việc đặc thù, độc hại, nặng nhọc, nguy hiểm của ngành than chúng tôi.
Tương tự như vậy, anh Nguyễn Tiến Dũng và những người công nhân lao động tại công ty cổ phần xe điện toàn cầu Pega.
Thì cho rằng việc nâng tuổi nghỉ hưu với những người lao động trực tiếp như anh là không hợp lý.
Theo tôi thì tôi không đồng tình lắm với dự thảo là tăng tuổi nghỉ hưu cho người lao động.
Như chúng tôi cũng thế, như làm việc đến trực tiếp của chúng tôi là tuổi càng lâu thì chúng tôi sẽ càng cảm thấy mệt mỏi.
Cũng như là sẽ mất nhiều cơ hội cho giới trẻ, công việc cho giới trẻ.
Lý do mà ban soạn thảo đưa ra đề xuất như vậy là vì thực tiễn nhiều người nghỉ hưu vẫn tiếp tục tham gia lao động.
Có nhu cầu làm việc thêm và họ vẫn có đủ sức khỏe tham gia lao động tiếp.
Lao động vừa là quyền vừa là nghĩa vụ, vì vậy cần xác định rõ mọi người phải thực hiện nghĩa vụ lao động khi khả năng vẫn có thể.
Dân số Việt Nam đang chuyển từ thời kỳ dân số vàng sang giai đoạn già hóa dân số.
Trong tương lai thì lực lượng lao động trẻ.
Sẽ thiếu hụt.
Sau khi mà nghiên cứu cái dự thảo Bộ Lao động sửa đổi về cái vấn đề tăng tuổi nghỉ hưu của người lao động.
Thì chúng tôi thấy đây là một vấn đề hết sức là nhạy cảm.
Nó liên quan trực tiếp tới người lao động, đặc biệt là cái lao động nữ.
Về cái dự thảo là từ năm 2020 là mỗi năm là tăng thêm 1 tuổi.
Thế và lao động nữ là tăng lên đến 60 tuổi và lao động nam là tăng lên đến 65 tuổi.
Thì tôi thấy ở Việt Nam.
Là như thế này thì cũng chưa được phù hợp lắm.
Bởi vì cái con người Việt Nam, cái sức khỏe rồi là cái tinh thần ở cái tuổi như vậy.
Thì nó chỉ phù hợp với một số cái đối tượng.
Thế còn lại đại bộ phận người lao động là không phù hợp.
Nhất là cái người lao động trực tiếp, đặc biệt là cái bộ phận lao động mà đang sản xuất tại các cái doanh nghiệp.
Lao động nữ ở đây mà đưa lên cái tuổi 60 thì rất là khó khăn.
Đề xuất tăng tuổi nghỉ hưu không phải là vấn đề mới.
Song luôn luôn là vấn đề tốn nhiều giấy mực mỗi khi đưa ra bản thảo.
Bởi nó liên quan trực tiếp tới hàng triệu người lao động.
Quy định độ tuổi nghỉ hưu ở nam giới là 60 tuổi, nữ là 55 tuổi đã tồn tại 60 năm nay.
Trong quá trình thay đổi của cả nền kinh tế thì việc tăng tuổi nghỉ hưu cũng là phù hợp với sự thay đổi ấy.
Tuy nhiên tăng thế nào cũng cần tính toán một cách hợp lý.
Nhiều lĩnh vực ở nước ta chủ yếu là lao động thủ công.
Vì vậy, việc đảm bảo sức khỏe đến năm 62 tuổi đối với nam và 60 tuổi đối với nữ là điều rất cần cân nhắc.
Các chương trình nâng cao chất lượng tín dụng chính sách đã được triển khai, giúp cho hàng trăm hộ dân nghèo được tiếp cận nguồn tín dụng ưu đãi. Những chương trình này đang thực sự trở thành bà đỡ cho những tinh thần vượt khó vươn lên, góp phần xóa đói giảm nghèo và phát triển kinh tế xã hội. Anh Nguyễn Văn Quyến, chủ cơ sở Huy Hoàng, chuyên sản xuất đồ nhựa, cơ khí, đúc.
Ở thôn Phương Mỹ, xã Mỹ Đồng, huyện Thủy Nguyên, đã tiếp cận vay 300 triệu đồng vốn của Ngân hàng Chính sách Xã hội từ 6-7 năm nay.
Anh cho hay bằng nguồn vốn vay với lãi suất thấp này mà cơ sở anh có điều kiện để đầu tư thêm hai máy ép nhựa thủy lực.
Nâng số máy ép sản xuất các sản phẩm nhựa gia dụng lên gấp đôi và cũng góp phần đưa số lao động của cơ sở từ 8 người lên 15 người.
Có việc làm ổn định với mức thu nhập từ 4 đến 7 triệu đồng trên người trên tháng và nâng doanh thu cơ sở lên hơn 5 tỷ đồng trên năm. Từ khi mà có đồng.
Ngân hàng Chính sách hiện tại là trước là tôi chỉ có hai cái máy mà chỉ có 7-8 công nhân làm. Hiện tại có đồng vốn đấy tôi đã mua thêm được máy móc, thêm được 15, từ 10 đến 15 công nhân, đạt mức bình quân là lương là từ 4 triệu đến 7 triệu đồng một người trên một tháng, duy trì cho công nhân đủ công ăn việc làm. Anh Quyến là một trong hàng trăm ngàn hộ gia đình đã nhận được sự hỗ trợ từ mạng lưới hoạt động của chi nhánh Ngân hàng Chính sách Xã hội Hải Phòng.
Được triển khai rộng khắp toàn thành phố với 224 điểm giao dịch ở các xã, phường, thị trấn. Trong cái thời gian tới thì cũng rất là mong muốn đề nghị với cả các cấp ủy chính quyền địa phương tiếp tục quan.
Tâm hỗ trợ cái nguồn vốn ngân sách chuyển sang cho Ngân hàng Chính sách Xã hội để thực hiện cho vay đối với bà con nhân dân trên địa bàn thành phố Hải Phòng nhằm đảm bảo công tác an sinh xã hội, giảm nghèo bền vững. Tính đến hết quý 1 năm nay, tại Hải Phòng có 130.000 hộ được vay với tổng dư nợ gần 2.400 tỷ đồng từ Ngân hàng Chính sách Xã hội.
Nguồn vốn này góp phần tích cực trong việc giảm tỷ lệ hộ nghèo của Hải Phòng xuống chỉ còn 2,9.
Những kết quả tích cực cũng đang được ghi nhận tại Cần Thơ.
Nơi đề án nâng cao chất lượng hoạt động của chi nhánh Ngân hàng Chính sách Xã hội cũng được triển khai trong suốt 3 năm qua. Cái phương hướng tới thì chúng tôi cũng có một cái số giải pháp là sẽ tiếp tục là một trong những là thành viên của ban chỉ đạo giảm nghèo của thành phố, thì chúng tôi sẽ tích cực tham mưu cho phối hợp với các sở ngành, tham mưu cho lãnh đạo thành phố phải có những cái chỉ đạo để mà tìm kiếm những các cái mô hình có hiệu quả.
Để mà đầu tư để mà hướng dẫn đào tạo nghề cho người dân, đặc biệt là hộ nghèo, hộ cận nghèo.
Có được kết quả trên, thời gian qua, các cán bộ ngân hàng đã tích cực tham mưu cho chính quyền địa phương để có được sự chỉ đạo kịp thời trong hoạt động.
Cấp ủy chính quyền địa phương hiểu rõ hơn về ngân hàng chính sách xã hội, về cách thức hoạt động của ngân hàng chính sách xã hội.
Tạo mọi điều kiện thuận lợi cho ngân hàng chính sách xã hội.
Người dân đã ý thức về trách nhiệm của mình và thực hiện tốt các nghĩa vụ đối với ngân hàng chính sách xã hội.
Trong 5 năm qua, nguồn vốn tín dụng chính sách đã góp phần tích cực trong công tác giảm nghèo, giải quyết việc làm.
Bảo đảm an sinh xã hội và xây dựng nông thôn mới trên các địa phương trong cả nước.
Ở phần tiếp theo của chương trình, Bắc Kạn, môi trường ô nhiễm, công trình tiền tỷ bỏ hoang.
Chiến sĩ biên phòng chung sức xây dựng nông thôn mới.
Thưa quý vị và các bạn, công trình thoát nước mặt và nước thải môi trường tại thị trấn Chợ Mới, tỉnh Bắc Kạn.
Được đầu tư từ rất nhiều năm nay với số tiền lên tới là gần 10 tỷ đồng.
Tuy nhiên đã 10 năm trôi qua, công trình này vẫn ở tình trạng đắp chiếu, có cũng như không.
Và việc giải quyết những vấn đề về ô nhiễm môi trường cũng như là xử lý nguồn rác thải đang ngày một nghiêm trọng tại đây.
Vẫn chỉ là một ước mơ của người dân.
người nhận của phóng viên truyền hình nhân dân

Đây là một trong những phần đất được quy hoạch để xây dựng bể chứa nước thải của công trình thoát nước mặt.
và xử lý nước thải môi trường thị trấn Chợ Mới.
Thay vì là một bể lắng cát dùng để lọc nước thì nay đã được bà con tận dụng để trồng rau như thế này.
Năm 2007, chính phủ Phần Lan dùng nguồn vốn viện trợ không hoàn lại để đầu tư công trình này.
Nhằm nâng cao chất lượng cuộc sống của người dân và cải thiện môi trường nơi đây.
Thế nhưng, từ khi khởi công cho đến nay, công trình này vẫn chưa một lần đi vào sử dụng.
Hầu như xung quanh các bể chứa, cỏ dại mọc um tùm. Thưa quý khán giả, đây là cái mẫu nước mà tôi múc ở dưới cái bể này lên. Nhìn ở mắt thường thì cái mẫu nước này cũng khá là trong. Nó chỉ đục bởi vì là những cái nước mưa hoặc là tích tụ cũng khá là lâu thôi. Chứng tỏ một điều là bể này đã ngừng hoạt động rất là lâu rồi. Sau khi thi công thì cái công trình này nó gặp rất nhiều cái vướng mắc về cái năng lực thi công và cái khâu giám sát thi công.
Không đi vào hoạt động, bao nhiêu tỷ đồng chôn xuống đất này như thế này là dân người ta xót lắm. Không chỉ gây lãng phí mà khi công trình xử lý nước thải không thể hoạt động.
Đồng nghĩa với việc nước thải và rác thải sinh hoạt của hàng trăm hộ dân thị trấn Chợ Mới.
Được xả thẳng xuống lòng sông Cầu.
Hệ lụy là nhiều năm nay đoạn sông chảy qua khu vực này đã đen ngòm, bốc mùi hôi thối.
gây ảnh hưởng không nhỏ đến các hộ dân sinh sống tại đây.
Không có nước vòi bể này đâu, không bao giờ có nước ở trong bể này.
Nó chảy xuống sông, nó chảy ra theo sông.
Không, nó không chảy vào cống này đâu.
Ô nhiễm môi trường, mà gà vịt các kiểu nó ném lên sông rất là ô nhiễm rồi.
Bây giờ các trẻ con ngày xưa là còn đi tắm nhưng bây giờ các trẻ con không dám đi tắm.
Bởi vì là đội xong là nó ngứa.
Điều đáng nói, khi dự án được triển khai, chính chủ đầu tư là Ủy ban Nhân dân thị trấn Chợ Mới.
Đã vô cùng bất ngờ khi được giao quản lý một công trình có số tiền lớn như vậy.
Bất ngờ hơn, đến thời điểm hiện tại, khi phóng viên đến địa phương để tìm hiểu.
Thì các lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Chợ Mới vẫn đang loay hoay tìm phương án giải quyết.
Và tháo gỡ nút thắt cho công trình này.
Bởi cho đến nay, sau nhiều năm đắp chiếu, công trình vẫn chưa thể quyết toán được.
Cái việc mà lãng phí đó thì chúng tôi tại vì là huyện cũng không được làm chủ đầu tư.
Nên là cái dự án nước ngoài nên chúng tôi chỉ nhận cái phần mà bàn giao trên hồ sơ nguyên tắc thôi.
Đưa vào sử dụng nên là cái việc mà quá trình triển khai thi công.
Giám sát để thực hiện chương trình đấy thì huyện cũng không nắm được.
Gần 10 năm trôi qua, mong ước về một công trình làm đổi thay cuộc sống của người dân chợ mới.
Vẫn chưa thể thực hiện.
Người dân thì vẫn luôn trông chờ vào chính quyền.
Còn chính quyền thì vẫn loay hoay tìm cách giải quyết.
Đáng ngại hơn, đơn vị đầu tư là Ban điều phối nước sạch Phần Lan cũng đã giải thể.
Điều này rất dễ đẩy công trình tiền tỷ này rơi vào tình trạng cha chung không ai khóc.
Trong khi đó, nước sông Cầu tiếp tục gánh ô nhiễm mỗi ngày.
Hơn một tháng qua, theo phản ánh của nhiều hộ dân sống dọc tuyến đường ven quốc lộ 91C.
Đoạn từ ngã ba cầu Tôn Đức Thắng thuộc phường 5 đến cầu mới thuộc xã Vĩnh Trạch.
Thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu, tình trạng xe tải chở đất để san lấp mặt bằng.
Tung hoành lưu thông trên tuyến quốc lộ này bất kể ngày đêm.
Đã làm ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân sinh sống ở đây.
Và là nỗi khiếp sợ cho nhiều người tham gia giao thông.
Sau khi mở rộng, nâng cấp tuyến quốc lộ.
91C là tuyến đường huyết mạch nối liền từ trung tâm thành phố Bạc Liêu.
Đến thị xã Vĩnh Châu, tỉnh Sóc Trăng đã tạo thuận lợi cho rất nhiều người dân.
Tuy nhiên, đáng lưu ý, hơn một tháng nay.
Người dân sống ở tuyến quốc lộ 91C và người tham gia giao thông luôn bức xúc, bất bình.
Trước tình trạng hàng ngày có hàng trăm lượt xe tải lớn chuyên vận chuyển đất săn lấp mặt bằng.
Trên tuyến đường này gây bụi mù mịt trên đường.
Bên cạnh đó, những chiếc xe này chạy với tốc độ cao và làm đất rơi xuống mặt đường bừa bãi.
Ngổn ngang, gây nguy cơ mất an toàn giao thông và tiềm ẩn tai nạn giao thông cho người dân. Đây là cũng như ở ngay cũng như ngay đường này là của tôi là chịu ảnh hưởng nhất có thể đó, chứ không ai mà quá trời luôn rồi, chắc chưa là dữ lắm. Nó.
Từ khi những chiếc xe tải chở đất này xuất hiện, cuộc sống của rất nhiều gia đình bị đảo lộn hoàn toàn.
Nhiều ngôi nhà luôn đóng kín cửa, che bạt ni lông, nhưng vẫn không thể tránh được bụi.
Có ngày bụi đóng dày đặc, người dân liên tục quét bụi nhưng vẫn không xuể.
Mặc dù người dân đã rất nhiều lần phản ánh đến chính quyền địa phương.
Các ngành chức năng của Bạc Liêu.
Nhưng không hiểu sao tình trạng này kéo dài mà không được ngăn chặn, khắc phục.
Chính quyền và các cơ quan chức năng ở Bạc Liêu sớm vào cuộc và xử lý triệt để.
Những hung thần xe tải chở đất này, trả lại một cuộc sống bình yên cho người dân trên tuyến quốc lộ 90.
Trong phần tin quốc tế, cử tri Hàn Quốc bắt đầu đi bầu cử tổng thống.
Tổng thống đắc cử Pháp Emmanuel Macron sẽ không trừng phạt Anh về Brexit.
Vào lúc 6 giờ sáng nay theo giờ Hàn Quốc, cuộc bỏ phiếu bầu tổng thống nước này đã bắt đầu.
Tại 13.964 điểm bỏ phiếu trên toàn quốc. Hàng chục triệu cử tri Hàn Quốc sẽ bỏ phiếu để bầu.
Ra một tổng thống lãnh đạo nước này trong 5 năm tới. Cuộc bầu cử tổng thống Hàn Quốc dự kiến kết.
Thúc vào 8 giờ tối nay thay vì 6 giờ tối như các cuộc bầu cử trước đó. Ngoài ra, Tổng thống đắc cử.
Sẽ tuyên thệ nhậm chức ngay lập tức sau khi Hội đồng bầu cử quốc gia Hàn Quốc NEC thông báo chiến.
Thắng chính thức của một ứng cử viên trong cuộc họp dự kiến diễn ra vào sáng sớm ngày mai.
Ứng cử viên theo khuynh hướng cánh tả Moon Jae-in đang dẫn đầu trong các cuộc thăm dò dư luận kéo.
Dài trong nhiều tháng qua. Kết quả thăm dò mới nhất của hãng Gallup Korea tiến hành một tuần trước khi.
Diễn ra cuộc bầu cử cho thấy ông Moon Jae-in giành được 38% số phiếu ủng hộ. Theo sau là cựu triệu.
Phú công nghệ Ahn Cheol-soo với 20%.
Đây là cuộc bầu cử sớm được tiến hành do cựu Tổng thống Hàn Quốc bà Park Geun-hye đã bị phế.
Truất do vụ bê bối chính trị liên quan tới người bạn thân Choi Soon-sil.
Trưởng cố vấn kinh tế của Tổng thống đắc cử Pháp Emmanuel Macron, ông Jean-Philippe Fehir vừa cho.
Biết vị tổng thống sắp tới của nước Pháp sẽ thể hiện lập trường cứng rắn trong suốt thời gian.
Đàm phán Brexit, song sẽ không tìm cách trừng phạt London.
Phát biểu trong cuộc phỏng vấn với đài BBC.
Trưởng cố vấn kinh tế của Tổng thống đắc cử Pháp Emmanuel Macron, ông Jean Pigeni Fehi cho rằng.
Không có bên nào hào hứng với lựa chọn một tiến trình Brexit khó khăn, các bên đều có lợi trong.
Việc duy trì sự thịnh vượng mà đã được xây dựng trong suốt nhiều năm qua, đặc biệt trong lĩnh vực.
An ninh và quốc phòng, khi được hỏi liệu Tổng thống đắc cử Macron có tìm cách bắt buộc Anh.
Chi trả cho ngân sách EU hay không, ông Pijeni Fehi khẳng định viễn cảnh này sẽ không xảy ra.
Tuy nhiên, ông lại cảnh báo, Tổng thống đắc cử Macron sẽ vẫn là một đối thủ đáng gờm trong.
Các cuộc đàm phán Brexit sắp tới, bất chấp niềm tin vào thành công trong thương lượng và xây dựng mối.
Quan hệ là tương đối khả thi. Mỹ vừa tuyên bố sẽ không thay đổi chính sách liên quan đến hoạt.
Động tự do hàng hải của Hải quân Mỹ dưới thời chính quyền của Tổng thống Donald Trump.
Trả lời báo giới tại Singapore về những hoạt động của Hải quân Mỹ nhằm đảm bảo các hoạt động tự do.
Hàng hải tại Biển Đông, Tư lệnh hạm đội Thái Bình Dương Mỹ, Đô đốc Scott Swift nêu rõ.
Trong vòng 2 đến 3 tháng qua, không có gì thay đổi đáng kể về mặt chính sách.
Dưới thời chính quyền của Tổng thống tiền nhiệm Barack Obama, Hải quân Mỹ từng tiến hành các
Chuyến hải trình qua Biển Đông. Claims than 70 years and will continue to do so. Tuy nhiên, chưa có một chuyến đi nào như vậy được thực hiện dưới.
Thời chính quyền của Tổng thống Donald Trump. Mỹ từng nhiều lần tuyên bố các hoạt động của hải.
Quân Mỹ trên Biển Đông là nhằm thể hiện quyền tự do đi lại ở vùng biển quốc tế được Công ước Liên Hợp Quốc.
Về luật biển UNCLOS cho phép. Washington cũng cho rằng các tranh chấp tại Biển Đông cần.
Phải được giải quyết thông qua thương lượng chứ không phải cưỡng ép, sử dụng vũ lực hay hăm dọa.
Thưa quý vị và các bạn, đúng ngày này cách đây 72 năm, chiến tranh thế giới thứ hai.
Cuộc chiến tàn khốc nhất, đổ máu nhiều nhất và khủng khiếp nhất trong lịch sử nhân loại đã.
Chấm dứt. Chỉ tính riêng tại Đức, những ám ảnh và lo lắng vẫn hiện diện khi mà 150.000 quả bom.
Được cho là chưa phát nổ đang ẩn mình dưới lòng đất.
Nhưng cũng tại đây đang ghi nhận những nỗ lực rất lớn để hàn gắn vết thương chiến tranh.
Trong quá khứ, thành phố Hanover của Đức là mục tiêu chính của quân đồng minh vì nằm ở vị trí.
Chiến lược vận tải cũng như có các nhà máy quân sự hoạt động. Nơi này đã phải hứng chịu 125 lần.
Tấn công, số lượng bom được thả xuống thành phố ước tính lên tới 260.000 quả.
Tước đi sinh mạng của 1.245 người và khiến 250.000 người mất nhà cửa.
Nếu ở xa.
Thì không nói làm gì, nhưng bom ở ngay trước nhà chúng tôi. Chúng tôi lo sợ tới kiệt sức.
Dù chiến tranh đã lùi xa 3 phần tư thế kỷ, chính quyền Đức vẫn không ngừng nỗ lực khắc phục những.
Hậu quả của nó. Hôm 7 tháng 5 vừa qua, chính quyền thành phố đã phải sơ tán 50.000 người.
Chiếm khoảng 10% tổng số dân đang cư trú tại thành phố Hanover vì 5 quả bom mới được phát hiện.
Ở một công trường xây dựng. Chúng ta đang ở trong một giai đoạn rất quan trọng về an ninh. Chúng tôi.
Mong muốn công tác rà phá bom mìn được hoàn thành để đảm bảo an ninh cho thành phố với sự hỗ trợ.
Của lực lượng chữa cháy, cảnh sát, giám sát, y tế, các lực lượng tình nguyện và nhiều tổ chức khác.
Cách đây 72 năm, ngày 9 tháng 5 năm 1945, đại diện của Đức Quốc xã đã ký văn bản đầu hàng Liên Xô và.
Các nước đồng minh chấm dứt chiến tranh thế giới thứ hai tại châu Âu. Cuộc chiến tranh vệ quốc vĩ đại.
Của nhân dân Soviet không chỉ cứu nhân loại thoát khỏi nạn diệt chủng của chủ nghĩa phát xít, hậu thuẫn cho phong.
Trào giải phóng dân tộc ở các châu lục giành thắng lợi mà còn tạo ra những nhân tố thời đại để có.
Thể loại trừ chiến tranh thế giới ra khỏi đời sống con người. Những thông tin quốc tế cũng đã kết thúc.
Chương trình Thời sự trưa của Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.